Ngày 14 tháng 1, Bộ Ngoại giao phối hợp với Đại sứ quán Pháp tại Việt Nam tổ chức tọa đàm Gặp gỡ vì môi trường.
Đây là hoạt động nằm trong khuôn khổ hướng tới kỷ niệm 75 năm thành lập ngành ngoại giao và hưởng ứng phong trào chống rác thải nhựa do Bộ Ngoại giao phát động.
Tại buổi tọa đàm, các đại biểu cùng thảo luận chia sẻ kinh nghiệm trong việc bảo vệ môi trường, phòng chống ô nhiễm, đặc biệt là giảm thiểu rác thải nhựa.
Trong bối cảnh các quốc gia đang phải đối mặt với tình trạng cạn kiệt tài nguyên, ô nhiễm môi trường, thì việc tìm ra giải pháp khắc phục là vấn đề cần thiết.
Là một trong năm nước bị tổn thương nhất bởi biến đổi khí hậu, trong đó có tình trạng ô nhiễm môi trường do rác thải nhựa, Việt Nam đặc biệt coi trọng và ủng hộ những nỗ lực chung của cộng đồng quốc tế.
Pháp là một trong những quốc gia đi đầu và là đối tác phát triển quan trọng của Việt Nam về ứng phó với biến đổi khí hậu trong các năm qua.
Những chia sẻ của Pháp tại buổi tọa đàm sẽ là kinh nghiệm tốt để Việt Nam học hỏi, triển khai góp phần xây dựng môi trường xanh sạch đẹp.